Ngày hôm nay, một người phát ngôn của chính quyền Taliban ở Afghanistan cho biết.
Số người thiệt mạng trong các trận động đất rung chuyển miền Tây nước này ngày 7 tháng 10.
Đã tăng lên gần 2.000 người.
Đây là trận động đất gây thương vong nặng nề nhất ở Afghanistan trong hơn 2 thập kỷ qua.
Trước đó, Trung tâm mạng lưới động đất Trung Quốc cho biết.
Tỉnh Herat và các tỉnh khác ở miền Tây Afghanistan đã rung chuyển.
Do hai trận động đất có độ lớn 6,3 độ Richter.
Trận động đất xảy ra cách thành phố Herat, thủ phủ của tỉnh Herat.
Khoảng 30 km về phía tây bắc, kéo theo 8 dư chấn mạnh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết hơn 600 ngôi nhà đã bị phá hủy toàn bộ.
Hoặc một phần do động đất tại ít nhất 12 ngôi làng thuộc tỉnh Herat.
Khiến trên 4.200 người bị ảnh hưởng.
Lực lượng cứu hộ ở Afghanistan đã phải làm việc xuyên đêm.
Để tìm kiếm những người sống sót trong các đống đổ nát.
Nhà chức trách địa phương đang tích cực phối hợp với các cơ quan viện trợ.
Để cung cấp hỗ trợ nhân đạo cho các gia đình nạn nhân.